Ngay sau khi phát hiện trường hợp bệnh nhân 271 nhiễm COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tối ngày hôm qua, ngày 3 tháng 5, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết.
Là do đánh giá nguy cơ các trường hợp nhập cảnh trong giai đoạn này cao hơn trước.
Nên thành phố đã quyết định các trường hợp cách ly tập trung sau khi nhập cảnh sẽ được lấy mẫu xét nghiệm 4 lần.
Các mẫu xét nghiệm sẽ được lấy vào ngày đầu tiên, ngày thứ năm, ngày thứ 10 và ngày cuối cùng.
Trước khi hoàn tất đủ 14 ngày cách ly.
Thay vì chỉ lấy mẫu xét nghiệm vào ngày đầu tiên và ngày cuối cùng của thời gian cách ly.
Theo quy định của quốc gia.
Với trường hợp bệnh nhân số 271, qua điều tra tiền sử được biết.
Bệnh nhân này trước đó đã có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS cov hai.
Vào ngày 7 tháng 4 tại Anh, không điều trị và chỉ được cách ly tại nhà.
Đến ngày 21 tháng 4, bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính.
Và được cấp giấy chứng nhận xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai.
Trước khi sang Việt Nam vào ngày 28 tháng 4.
Do bệnh nhân được cách ly ngay khi nhập cảnh và được kiểm soát đúng quy trình.
Nên không có yếu tố lây nhiễm trong cộng đồng.